Hôm nay thứ sáu ngày 27 tháng 3, bản tin mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay 27 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long.
Bắt quả tang ba đối tượng tàng trữ, vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 84A 05172 do Nguyễn Nhật Linh, trú tại tỉnh Trà Vinh điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng từ tỉnh Long An về Vĩnh Long có biểu hiện nghi vấn nên tổ chức theo dõi.
Khi xe đến địa phận xã Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe ô tô, ngoài tài xế xe thì còn có hai đối tượng đi cùng, thu giữ trên phương tiện 7.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập.
Và Z được cất giấu trong các bọc ni lông màu đen. Bước đầu Linh khai nhận số thuốc lá lậu trên được mua với giá là 135 triệu đồng.
Đang trên đường vận chuyển về tỉnh Trà Vinh để tiêu thụ.
Còn tại Nghệ An, lực lượng chức năng tỉnh vừa tiến hành kiểm tra, phát hiện hai bến thủy nội địa và 6 thuyền vỏ thép tự chế.
Đang hoạt động khai thác cát sỏi trái phép trên tuyến sông Lam, khu vực giáp ranh giữa huyện Đô Lương và Anh Sơn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Dừng hoạt động hai bến thủy nội địa trái phép, lập biên bản vi phạm, đình chỉ hoạt động, tháo dỡ hệ thống hai cần cầu điện dạng tự chế.
Và một hệ thống buồng bơm hút. Đồng thời, lực lượng chức năng bắt giữ trên lưu vực sông 6 thuyền vỏ thép dạng tự chế gắn máy nổ.
Và hệ thống guồng bơm ống hút để hoạt động khai thác khoáng sản, cát sỏi trái phép. Mỗi thuyền có khối lượng khoảng từ 8 đến 10 mét khối cát sỏi.
Tại Yên Bái, mưa lốc, mưa đá đã làm hư hỏng 6 nhà dân và khiến gần 70 ha diện tích hoa màu, lúa và ngô ở hai huyện Lục Yên và Văn Yên bị vùi lấp.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, mưa lốc, mưa đá đã làm hư hỏng 6 nhà dân.
Gần 70 ha diện tích hoa màu, lúa, ngô ở hai huyện Lục Yên và Văn Yên, tỉnh Yên Bái bị vùi lấp, hư hỏng, 1 hecta diện tích nuôi cá bị thiệt hại.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng 1,1 tỷ đồng. Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các huyện.
Đã chỉ đạo các xã huy động lực lượng tại chỗ, khẩn trương giúp các gia đình khắc phục thiệt hại nhà cửa, hoa màu, ổn định sản xuất và đời sống.
Trước những diễn biến phức tạp, khó lường của dịch bệnh COVID-19, Bộ Công Thương khẳng định đáp ứng đầy đủ nguồn cung hàng hóa, bình ổn thị trường.
Cụ thể, Bộ đề nghị các doanh nghiệp có kế hoạch bảo đảm nguồn cung các mặt hàng thiết yếu như gạo, thịt, dầu ăn, gia vị, rau củ trong hệ thống phân phối của mình.
Đẩy mạnh việc đàm phán với các doanh nghiệp sản xuất, cung ứng các mặt hàng phục vụ phòng chống dịch bệnh lây lan như khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn để đáp ứng nhu cầu của người dân với giá hợp lý.
Hiện nguồn cung các mặt hàng rau, củ, quả, gạo, mì, thịt, gia vị đang được cung cấp, bày bán trong hệ thống các siêu thị với số lượng khá nhiều, giá được niêm yết rõ ràng, đầy đủ và ổn định so với tháng trước, không có hiện tượng thiếu hàng, sốt giá.
Chính vì vậy, tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có yêu cầu là ít nhất trong 2 tuần tới.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 28 tháng 3, các tỉnh thành phố tạm thời đóng cửa các cửa hàng, dịch vụ không cần thiết.
Đối với Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Cần Thơ, Đà Nẵng cần thực hiện đóng.
Cửa toàn bộ các cơ sở dịch vụ, trừ dịch vụ cung cấp thực phẩm, dược phẩm, các cơ sở khám chữa bệnh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng cũng như là yêu cầu trước đó của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Các cửa hàng, dịch vụ trên nhiều địa bàn quận huyện của thành phố đã bắt đầu đóng cửa.
Hoặc chuyển sang phương án kinh doanh trực tuyến, hạn chế việc tụ tập đông người.
Thế nhưng mà ngày hôm nay thì hầu hết các cửa hàng đều đã đóng cửa.
Ở những mảnh đất vàng như thế này thì việc đóng cửa kinh doanh chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến các doanh nghiệp cũng như là các cơ sở hộ kinh doanh ạ.
Thế nhưng mà việc phối hợp với các cơ quan chức năng đóng cửa như thế này đã cho thấy sự đồng thuận cũng như là ủng hộ của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh ạ.
Và việc này thì chắc chắn sẽ làm giảm các cái khu vực tập trung đông người và giảm nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Phố Gia Ngư, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Một khung cảnh hoàn toàn khác so với ngày thường.
Thay vì tất bật buôn bán, những chủ cửa hàng ở đây giờ có thời gian tập thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe hay chơi đùa cùng với con cháu.
Mặc dù việc đóng cửa ảnh hưởng rất lớn đến thu nhập, nhưng những hộ kinh doanh này vẫn vui vẻ chấp nhận.
Để tránh lây lan trong cộng đồng thì nhà nước có và thành phố Hà Nội.
Là quyết định nghỉ tất cả các cửa hàng kinh doanh tụ tập đông người để mà tránh cái sự lây lan của trong cộng đồng.
Thì tôi thấy cái đó là cái chủ trương rất đúng và mọi người đều thực hiện tốt.
Trong vấn đề đó thì tôi nghĩ rằng là cái vấn đề kinh doanh của chúng tôi cũng có cái phần là hơi kém một chút.
Nhưng mà chúng tôi sẽ chấp hành tất cả chủ trương đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Anh Nguyễn Doãn Thắng.
Cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống trên phố Lương Định Của cũng đã quyết định dừng kinh doanh.
Sau khi được lực lượng công an và chính quyền cơ sở tuyên truyền vận động.
Hiểu rõ được ý nghĩa quan trọng của chủ trương này cũng như trách nhiệm của mình.
Anh Thắng thấy đây cũng là cách để các hộ kinh doanh chung tay cùng cộng đồng phòng chống dịch.
Bắt đầu từ chiều hôm qua thì công an phường.
Kim Liên cũng như là bên Ủy ban nhân dân phường ấy đã có quan và đã có nhắc nhở.
Và có nói để cho cửa hàng đóng cửa.
Cửa hàng cũng đã chấp hành đúng cái nội quy.
Thực ra thì để nói chung về ngành dịch vụ thì nó như thế là rất khó khăn với bên mình.
Nhưng mà vì cái quy định chung cũng như là cái an toàn và cộng đồng.
Thì theo mình thì nó cũng là một cái hợp lý.
Trong ít nhất 2 tuần tới, Hà Nội và các thành phố lớn khác như thành phố Hồ Chí Minh.
Hải Phòng, Cần Thơ và Đà Nẵng sẽ thực hiện đóng cửa toàn bộ các cơ sở dịch vụ.
Trừ dịch vụ cung cấp thực phẩm, dược phẩm, các cơ sở khám chữa bệnh.
Việc này sẽ giúp giảm các địa điểm tập trung đông người, hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Đa phần người dân đều ủng hộ chủ trương này và tìm cách để khắc phục những bất tiện ban đầu.
Cái việc đóng cửa thì tất yếu cũng có một cái sự thay đổi nho nhỏ với cái sinh hoạt chung của một số gia đình.
Mà thường xuyên là người ta là ăn buổi sáng bên ngoài hoặc là mua sắm.
Tuy nhiên với cái chủ trương này thì cái sự thay đổi đó thì theo tôi nghĩ là.
Mọi người dân sẽ có thể khắc phục được. Với cái thói quen có thể là hạn chế việc ăn bên ngoài thì mình sẽ nấu ở nhà.
Với những cái món ăn mà phù hợp với cho từng người trong gia đình và cái thời gian ở nhà sẽ được nhiều hơn.
Và đó cũng là một cái phần để gắn kết cái chuyện mọi người trong gia đình.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trong buổi sáng ngày hôm nay, tại một số tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều cửa hàng dịch vụ, quán ăn vẫn mở bán bình thường.
Theo dự báo.
Việt Nam có 2 tuần để hành động và virus sẽ lây lan nhanh hơn nếu không triển khai phòng chống kịp thời, quyết liệt.
Chính vì vậy, vào lúc này, mỗi người dân, mỗi hộ kinh doanh, mỗi doanh nghiệp.
Cần ý thức được trách nhiệm xã hội của mình để cùng đẩy lùi dịch bệnh.
Tạm thời đóng cửa các cửa hàng kinh doanh dịch vụ không cần thiết.
Tuy nhiên, các cơ sở cung cấp lương thực, thực phẩm và hàng thiết yếu hay là y tế.
thì vẫn hoạt động bình thường để đảm bảo nhu cầu cần thiết cho nhân dân.
Thời điểm này, các hệ thống phân phối tại Hà Nội đã tập trung tăng cường dự trữ hàng hóa.
Theo đó, các doanh nghiệp đã tăng lượng hàng dự trữ từ 30 đến 40%, đảm bảo cung ứng cho thị trường.
Ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Thì tất cả các cái mặt hàng tại siêu thị thì đều đang đầy trên kệ và giá cả thì không có thay đổi so với ngày thường.
Hiện nay thì các siêu thị đều đã liên hệ với các cái đơn vị cung ứng để đảm bảo nguồn cung trong thời gian sắp tới ạ. Để đảm bảo phục vụ nhu cầu của người dân.
Những ngày này, đội ngũ nhân viên của siêu thị này bắt đầu làm việc sớm hơn và ra về cũng muộn hơn.
Các loại mặt hàng, sản phẩm từ đồ khô đến đồ tươi sống vẫn được đáp ứng đầy đủ và có nguồn cung ổn định.
các mặt hàng chúng tôi đã chủ động nhập để phục vụ cho toàn bà con đảm bảo đủ số lượng và chất lượng
Người dân cộng với lại tất cả những cái mặt hàng của siêu thị sẽ được bán bình ổn giá, không có tăng giá, không có đầu cơ, không có tích trữ gì cả. Mà cái lượng hàng chúng tôi đã chủ động nhập để phục vụ cho toàn bà con đảm bảo đủ số lượng và chất lượng. Tôi thấy là trong cái siêu thị này hàng thiết yếu vẫn cung cấp đủ cho nhân dân và những hàng hóa thì không có vấn đề gì thay đổi, vẫn bán theo giá cũ.
Bên cạnh việc đảm bảo nguồn cung và bình ổn giá cả, công tác phòng chống dịch cũng được các siêu thị, cửa hàng này thực hiện nghiêm chỉnh.
Người dân vào mua sắm đều được đo thân nhiệt và rửa tay sát khuẩn.
Những cơ sở như y tế.
Cái vận dụng như thiết yếu thì dân phường sẽ tuyên truyền và hướng dẫn cái người dân khi thực hiện kinh doanh như vậy thì đảm bảo về công tác phòng chống dịch.
Ủy ban phường đã tuyên truyền vận động bằng nhiều hình thức.
Bằng thứ nhất là tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh của phường.
Và thứ hai là các hệ thống loa tại cơ sở, khu dân cư.
Thứ ba là các hội đoàn thể.
Trong trường hợp dịch COVID-19 có những diễn biến phức tạp, ngành công thương đã xây dựng các kịch bản khác nhau để đáp ứng từng cấp độ của dịch bệnh và đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu tại thị trường trong nước.
Thành phố Hà Nội cũng đã xây dựng phương án dự trữ hàng hóa theo 4 cấp độ dịch của thành phố, trong đó tập trung vào cấp độ 3 và 4.
Vì vậy, người dân không cần quá hoang mang, lo lắng đến việc tích trữ lương thực thực phẩm không cần thiết.
Các bạn, cơ bản các cửa hàng dịch vụ ăn uống thì đã đóng cửa.
Tuy nhiên thì nhiều cửa hàng đã chuyển hướng sang bán hàng online ạ.
Và vì vậy thì trong thời gian tới, nếu không có việc gì quan trọng thì người dân hãy hạn chế đi ra ngoài đường và có thể ở nhà gọi các cái dịch vụ mua bán hàng qua internet ạ.
Và hãy nhớ là khi mà giao dịch thì hãy đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Cũng tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ về các biện pháp cấp bách.
Tạm thời trong lúc dịch đang giai đoạn mới, cần sự đồng lòng, chung tay vào cuộc, sự nghiêm túc, quyết liệt trong phòng chống.
Đặc biệt là sự phối hợp trong nhân dân, trong từng đường phố, từng trung cư, từng ngôi nhà và người dân là rất quan trọng.
Chính vì vậy mà lúc này, mỗi công dân hãy thể hiện trách nhiệm của mình với Tổ quốc bằng những việc làm cụ thể.
Nếu là các đơn vị kinh doanh, hãy chủ động đóng cửa cửa hàng dịch vụ.
Mỗi công dân hãy hạn chế đi lại, tránh tụ tập đông người, hạn chế tiếp xúc xã hội để chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 trong thời điểm quyết định này.
Chuyển sang một thông tin khác, sau thời gian không xuất khẩu được, đặc sản xoài Úc trồng tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa đã được thông quan trở lại.
Thời điểm sau Tết Nguyên đán, do dịch Covid-19 hoành hành khiến các cửa khẩu tạm đóng nên thị trường xuất khẩu xoài sang Trung Quốc phải tạm dừng.
Thời gian gần đây, sau khi cửa khẩu Việt Trung thông quan trở lại, việc tiêu thụ xoài của người dân đã thuận lợi hơn.
Nhiều vựa thu mua xoài ở Cam Lâm phục vụ thị trường xuất khẩu đã hoạt động trở lại, sức mua đều hơn so với thời điểm 1-2 tháng trước đây.
Tuy nhiên, hiện giá xoài thu mua chỉ ở mức thấp, dao động từ 15 đến 20.000 đồng một kg tùy loại, trong khi thời điểm này mọi năm có giá từ 30 đến 40.000 đồng một kg.
Nam đang đẩy mạnh việc làm giàu từ cây dược liệu và tại huyện miền núi Phước Sơn, cây quế đã và đang mang lại cuộc sống giàu có cho hàng ngàn hộ đồng bào Giẻ Triêng.
Trồng quế không chỉ giúp cho bà con giữ gìn nguồn giống lâu đời, làm giàu chính đáng mà còn góp phần quan trọng giữ rừng nơi đầu nguồn.
Phóng sự được thực hiện tại xã Phước Thành, nơi được coi là vùng quế lớn nhất của huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Những ngày này, gia đình anh Hồ Văn Đông đang rất phấn khởi thu hoạch quế.
Nếu như trước đây chỉ lấy mỗi vỏ quế, thì nay anh Đông đã tận thu tất cả sản phẩm từ cây quế như ngọn, lá, cành, thân và vỏ quế để bán cho tư thương.
Với giá quế đầu mùa như hiện nay, mỗi hecta quế mang lại thu nhập khá cao cho gia đình anh Đông.
Không những thế, trồng quế cũng đã giúp anh Đông và bà con rẻ chiêng nơi đây được lợi nhiều thứ.
Cây quế thì 10 năm, 15 năm rồi mới khai thác.
Cho nên là đôi khi là cũng có thể giữ được.
Nguồn nước, giữ được cái rừng, làm mát cho xã hội.
Bình quân là 1 hecta quế nếu mà chăm sóc tốt thì cũng bán một mùa cũng trên 300 triệu.
Tại xã Phước Thành, mỗi năm người dân tự gieo ươm trồng hơn 10 hectare, nâng tổng số diện tích quế toàn xã lên hơn 400 hectare.
Trong đó có đến hơn 100 hectare đã đến kỳ thu hoạch.
Hứa hẹn sẽ mang đến tiền tỷ cho bà con rẻ chiêng nơi đây.
Cây quế tuy mang lại nguồn thu nhập khá cao cho bà con.
Song thời gian thu hoạch khá lâu nên hiện tại huyện Phước Sơn cũng đã tính toán nhiều phương án để đưa quế thành cây giống chủ lực trong làm giàu của bà con Giẻ Triêng.
Ngoài cái việc mà tổ chức sản xuất trồng cây quế thì huyện cũng tiếp tục là kêu gọi các doanh nghiệp có tiềm năng để liên kết sản xuất.
Trên tinh thần là nhân dân có đất, có công lao động và doanh nghiệp thì chịu trách nhiệm về đầu ra cho sản phẩm.
Với tinh thần đó thì sẽ có định hướng là trồng quế dài và sẽ khai thác từng chặt tỉa theo từng chu kỳ để vừa tạo thu nhập, vừa phát triển quế và bảo tồn được quế.
Hiện tại huyện Phước Sơn đã xét chọn được 30 cây quế giống, mỗi năm thu hoạch 60.

Giống quế trội này thì huyện Phước Sơn cấp phát để bà con Giẻ Triêng mở rộng diện tích trồng hàng năm.
Trồng quế vừa mang lại nguồn thu lớn, vừa góp phần giữ rừng, giữ nguồn nước đầu nguồn, nên hàng ngàn hộ dân đồng bào Giẻ Triêng ở huyện vùng cao Phước Sơn đã và đang giữ nghề trồng quế truyền thống của cha ông.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.